Thưa quý vị, miễn dịch được tạo ra sau khi mắc COVID-19 hoặc tiêm chủng là yếu tố quan trọng giúp kiểm soát dịch bệnh.
Điều này giúp lý giải nguyên nhân một số quốc gia ngăn chặn các đợt bùng dịch như từ Omicron tốt hơn những nơi khác.
Nguyên nhân chính của đợt gia tăng đột biến số ca mắc COVID-19 mới nhất gần đây là do sự xuất hiện của biến thể phụ BA2 của Omicron từ Giáng sinh năm ngoái.
Số ca mắc tăng nhanh ở những khu vực từng kiểm soát tốt dịch bệnh như New Zealand, Hồng Kông, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Tỷ lệ ca mắc ở những nơi này vượt xa tỷ lệ ca mắc ở nhiều nước châu Âu trong giai đoạn dịch bệnh tồi tệ nhất.
Nói cách khác, những nước từng theo đuổi chiến lược không COVID-19 đang chứng kiến số ca nhiễm tăng nhanh, kể cả khi họ có tỷ lệ bao phủ vaccine tốt.
Việc ít có ca lây nhiễm trước đây khiến miễn dịch cộng đồng của họ không cao.
Theo đài CNA, trước khi có phương pháp điều trị và vaccine ngừa COVID-19.
Nhiều nơi áp dụng biện pháp phong tỏa, cách ly để làm giảm số ca mắc, tử vong cũng như áp lực lên lĩnh vực y tế.
Tuy nhiên, yếu tố kiểm soát dịch bệnh có hiệu quả nhất là khả năng miễn dịch do nhiễm bệnh hoặc tiêm phòng.
Việc chấm dứt đại dịch ở bất kỳ quốc gia nào có vẻ phụ thuộc vào tỷ lệ người đã mắc COVID-19, chứ không chỉ tỷ lệ người tiêm chủng.
Trên thực tế, những người được tiêm chủng mắc COVID-19 giúp tăng khả năng miễn dịch của họ lên mức cao hơn.
Trong khi đó, khả năng miễn dịch sau khi mắc COVID-19 mang lại sự bảo vệ tốt hơn để chống lại nguy cơ nhiễm bệnh trong tương lai.
So với khả năng miễn dịch từ tiêm liều vaccine tăng cường, đặc biệt là sau 90 ngày kể từ khi được tiêm chủng.
Điều này giúp lý giải việc một số quốc gia đang kiểm soát các đợt bùng dịch tốt hơn những nơi khác.
Tại Anh, dù có tỷ lệ tiêm chủng rất tốt, nhưng hiện nay đa số người dân cũng đã mắc COVID-19 và nhiều người đã tái nhiễm.
Số ca mắc tại Anh cao nhưng không cao như một số khu vực khác.
Trong khi tỷ lệ tử vong và ca nặng vẫn ở mức tương đối thấp.